Thông tin về phương án nếu thành phố xuất hiện 30.000 ca mắc COVID-19. Hà Nội dự báo ca bệnh COVID-19 tăng cao vào dịp Tết. Xe ôm công nghệ ở Hà Nội mòn mỏi chờ được chạy lại. Bắt đầu đón du khách quốc tế, hàng trăm đoàn đang chờ vào Việt Nam. Hà Nam đã có 168 ca mắc COVID-19 trong khu công nghiệp.
Quý vị đang theo dõi bản tin được phát sóng trên YouTube Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Mới đây, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội họp trực tuyến với các sở ngành, quận huyện, thị xã về các giải pháp phòng chống dịch.
Báo cáo công tác phòng chống dịch covid mười chín cho thấy giai đoạn từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 10 tháng 10 năm hai nghìn hai mươi.
Hà Nội ghi nhận 4.307 ca mắc covid mười chín, tương đương trung bình 21,75 ca một ngày.
Trong đó ca ngoài cộng đồng chiếm 30,6%.
Giai đoạn từ ngày 11 tháng 10 đến nay ghi nhận 3.148 ca mắc, tương đương trung bình 78,7 ca một ngày.
Trong đó có 987 ngoài cộng đồng.
Hiện tại thành phố đang cách ly 7.793 trường hợp là các F1 và người nhập cảnh tại 25 cơ sở cách ly tập trung.
Các quận huyện đã rà soát, lập danh sách thành lập các khu cách ly tập trung nhằm nâng công suất lên 100.000 chỗ cách ly.
Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà nhận định số ca mắc COVID-19 tiếp tục tăng với nhiều ổ dịch.
Do đó, một số quận huyện có các ổ dịch cần tăng cường hơn nữa các giải pháp phòng chống dịch thần tốc, truy vết các ca bệnh và trường hợp liên quan.
Trong tiêm chủng, dù tỷ lệ tiêm chủng của thành phố ở mức cao, nhưng các quận huyện cần đẩy nhanh tốc độ tiêm mũi 2 cho người trên 50 tuổi.
Hiện tại thành phố đã chuẩn bị kế hoạch tiêm chủng cho trẻ em và sẵn sàng triển khai khi vaccine được phân bổ.
Liên quan đến cách ly trường hợp F1, bà Hà cho biết trước đây các trường hợp F1 cách ly tập trung.
Nhưng hiện nay, công tác cách ly tập trung sẽ linh hoạt hơn cho phù hợp tình hình thực tế.
Bà Hà cho biết thêm, Hà Nội từng thực hiện tốt cách ly F1, F2 tại nhà với một số trường hợp đặc thù, người cao tuổi, trẻ em, phụ nữ mang thai.
Tuy nhiên, việc này cần sự phối hợp chặt chẽ, giám sát của chính quyền địa phương, truyền thông cũng như ý thức người dân khi được cách ly tại nhà.
Việc cách ly tại nhà sẽ giảm gánh nặng cho cơ quan y tế.
Khi số lượng các f f1 tăng cao.
Kết luận phiên họp, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong yêu cầu các đơn vị địa phương tăng cường nhận thức trong tình hình mới.
Thực hiện nghiêm túc nghị quyết số 128, phù hợp với thực tiễn của thành phố từng địa phương.
Nếu xuất hiện 30 ca bệnh trở lại, thành phố sẽ chia ra bốn cấp độ điều trị cho các f.
Cụ thể tại bệnh viện thành phố là cấp độ 1, bệnh viện tuyến quận huyện là cấp độ 2.
Trung tâm y tế xã phường thị trấn là cấp độ 3, cấp độ 4 là khi đã quá tải điều trị tại nhà.
Thành phố cũng đã giao Sở Y tế để nghiên cứu thí điểm điều trị F thể nhẹ tại nhà.
Trước thực tế tốc độ lây lan rộng, nhất là các ca trong cộng đồng không xác định được nguồn lây.
Là dự báo ca bệnh COVID-19 sẽ tăng cao trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đáng sắp tới, do đó Hà Nội đã giao Sở Y tế và các đơn vị xây dựng kịch bản khi có 100.000 ca bệnh.
Và đề nghị cần phải chủ động chuẩn bị nghiêm túc cho tình huống này.
Bí thư Hà Nội nhận định, thành phố đã thống nhất quan điểm trừ 4 quận lõi không cách ly tập trung F1 tại nhà.
Các quận huyện còn lại căn cứ và hướng dẫn của Sở Y tế xây dựng phương án đối với F1.
Trước tiên là cách ly tập trung, phương án hai là cách ly tại cơ sở lưu trú hoặc cách ly tại nhà.
Nếu xuất hiện 30 ca bệnh trở lên, thành phố sẽ chia ra bốn cấp độ điều trị cho các f.
Cụ thể tại bệnh viện thành phố là cấp độ 1, bệnh viện tuyến quận huyện là cấp độ 2.
Trung tâm y tế xã, phường, thị trấn là cấp độ ba.
Cấp độ 4 là khi đã quá tải, điều trị tại nhà.
Thành phố cũng đã giao Sở Y tế nghiên cứu thí điểm điều trị f thể nhẹ tại nhà.
Cán bộ y tế, công an khu vực, bí thư chi bộ, tổ trưởng tổ dân phố phải chủ động.
Phù hợp ra soát từng nhà về mặt y tế, cơ sở vật chất để thống kê được số hộ có đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Và tiến tới điều trị f tại nhà.
Tiếp đó, Phó Bí thư Nguyễn Văn Phong giao Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Chịu trách nhiệm về công tác cách ly tập trung F1 ở bốn quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Sở Y tế phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông xây dựng phần mềm quản lý, điều trị các trường hợp F tại nhà.
Từ đầu tháng 11 tới nay, Hà Nội đã ghi nhận khoảng 3 ca dương tính.
Gần bằng tổng số ca tính từ đầu đợt dịch thứ tư đến hết tháng 10.
Dịch tại Hà Nội đang nóng lên từng ngày khi số ca cộng đồng tăng cao.
Liên tục phát sinh các ổ dịch không rõ nguồn lây.
Ngày 4 tháng 11 có thể xem như khởi điểm cho thấy tình hình dịch tại Hà Nội căng thẳng trở lại.
Với 104 ca trong ngày nhưng có tới 64 ca cộng đồng.
Hiện tại Hà Nội ghi nhận 2.700 ca mắc mới, tính trung bình là 180 ca một ngày.
Là số mắc trung bình cao nhất của Hà Nội tính cả bốn đợt dịch.
Đáng chú ý, số ca cộng đồng ghi nhận lên tới 905 ca, chiếm trung bình 30% tổng số ca mắc.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội và Ban chỉ đạo phòng chống dịch các quận huyện.
Mỗi ngày đều liên tục phát đi thông báo khẩn tìm người đến các địa phương có f.
Tính từ ngày 31 tháng 10 tới nay, Hà Nội đang ghi nhận 14 ổ dịch hoạt động phức tạp.
Trong đó chỉ riêng ba ổ dịch lớn là chợ Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, thôn Bạch Trữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
Và phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, tới nay đã ghi nhận gần 800 ca dương tính.
Thông tin với cử tri, ông Chu Ngọc Anh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Qua theo dõi số liệu cho thấy từ khi thiết lập trạng thái thích ứng linh hoạt, tỷ lệ F1 trở thành F đã tăng lên.
Chiếm khoảng 13% trong khi giai đoạn trước chỉ có 7 tám.
Tín hiệu tích cực là tỷ lệ tiêm vaccine của Hà Nội thuộc nhóm dẫn đầu cả nước, bệnh nhân nặng chỉ chiếm năm.
Tuy nhiên, số ca cộng đồng tại Hà Nội tăng cao, đặc biệt các ca qua sàng lọc ho sốt, không rõ nguồn lây cho thấy.
Nếu không sớm có biện pháp ứng phó, nguy cơ bùng dịch tại Hà Nội là rất lớn.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, trưởng khoa cấp cứu và hồi sức tích cực, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
kiêm phó giám đốc bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19, cho biết bệnh viện đang có khoảng 130 F điều trị.
Theo kịch bản, bệnh viện có ba giai đoạn công suất: 100 f, 200 f, 500 f.
Hiện tại bệnh viện đang trong giai đoạn 2 với công suất tối đa là 200 bệnh nhân điều trị cùng lúc.
Số lượng F điều trị đang tăng lên rất nhanh từng ngày, mỗi ngày chúng tôi đón vài chục F.
Ngoài ra cũng cho ra viện khoảng vài chục bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh viện không chỉ bố trí đủ giường bệnh mà còn phải đáp ứng đủ đội ngũ y bác sĩ, ông Hải nói.
Đáng chú ý, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Hải, 80% bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện là F thể nhẹ, không triệu chứng.
Theo ông, Hà Nội nên sớm có phương án cho phép điều trị f không triệu chứng tại nhà.
Lý do là Hà Nội đã có tỷ lệ tiêm vaccine hai mũi cho người dân rất cao.
Vì thế rất nhiều người nhiễm bệnh nhưng không có triệu chứng hoặc tải lượng virus rất nhẹ.
Những f nhẹ này có thể điều trị tại nhà để giảm tải cho hệ thống y tế, tránh bị quá tải khi bệnh nhân tăng nhanh.
Do tải lượng virus thấp nên các f này cũng như người bình thường, khỏe mạnh.
Nếu bị nhốt quá lâu trong viện không chỉ căng thẳng tâm lý mà còn gây áp lực cho công tác hậu cần, bác sĩ Hải đề xuất.
Ông phân tích thêm, cần phân luồng điều trị F để giảm tải dần áp lực cho hệ thống các bệnh viện.
Vì ngoài bệnh nhân tại Hà Nội, chúng tôi còn phải điều trị cho bệnh nhân nặng các tỉnh phía Bắc chuyển về.
F thể nhẹ điều trị tại nhà, còn F có triệu chứng hoặc nguy cơ, bệnh nền thì đưa vào viện điều trị.
Cụ thể về việc cách ly F1 tại nhà, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản chính thức.
Về việc hướng dẫn thực hiện cách ly y tế tại nhà đối với các trường hợp này.
Theo đó, các đối tượng áp dụng là F1 và người cùng nhà, trực tiếp chăm sóc hỗ trợ F1.
Hoặc những người đang cách ly tập trung đủ 7 ngày có kết quả xét nghiệm PCR ngày thứ bảy âm tính với SARS-CoV-2.
Được chuyển về cách ly tại nhà.
Hà Nội sẽ thực hiện việc cách ly F1 tại nhà trên địa bàn toàn thành phố.
Bốn quận trung tâm là Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa và Hai Bà Trưng sẽ không cách ly tại nhà.
Về điều kiện cách ly tại nhà, Ủy ban nhân dân tp Hà Nội quy định các điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Yêu cầu đối với người cách ly y tế tại nhà, người ở cùng nhà, cán bộ y tế và các đơn vị liên quan.
Thì thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về quy trình thực hiện, F1 có nguyện vọng được cách ly y tế tại nhà phải có đơn đăng ký.
Gửi ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín xã phường thị trấn qua trạm y tế tại nơi cư trú.
Trạm y tế xã phường thị trấn sau khi tiếp nhận đơn đăng ký gửi danh sách.
Về ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín xã phường thị trấn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch xã phường thị trấn nơi tiếp nhận cử tổ thẩm định xuống xác minh.
Đánh giá đảm bảo yêu cầu về cơ sở vật chất nơi cách ly mà F1 đăng ký.
Tổ thẩm định bao gồm các đơn vị sau: đại diện cán bộ Ủy ban nhân dân, công an.
Cán bộ y tế trạm y tế của xã, phường, thị trấn, đại diện tổ dân phố, thôn, xóm, tổ covid 19 cộng đồng.
Tổ thẩm định tiến hành xác minh đánh giá điều kiện cách ly y tế tại nhà mà người tiếp xúc gần F1 đăng ký.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế và có biên bản thẩm định.
Biên bản thẩm định được tổ thẩm định gửi về ban chỉ đạo phòng chống dịch xã phường thị trấn.
Để cấp giấy xác nhận đủ điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị đảm bảo cách ly y tế tại nhà.
Và báo cáo ban chỉ đạo phòng chống dịch quận huyện thị xã.
Sau khi đầy đủ các bước trên, ban chỉ đạo phòng chống dịch xã phường thị trấn.
Ban hành quyết định cách ly y tế tại nhà đối với các trường hợp F1.
Trong quyết định cách ly phải nêu rõ được trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Trong việc giám sát người cách ly tại nhà.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao ngành y tế Hà Nội hướng dẫn các địa phương.
Thực hiện việc cách ly F1 tại nhà, đồng thời yêu cầu các địa phương rà soát các điều kiện cách ly.
Trên địa bàn, báo cáo về Sở Y tế, tổng hợp báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Trước ngày 26 tháng 11.
Chính quyền cơ sở phải có trách nhiệm tổ chức lực lượng chức năng trên địa bàn.
Tổ covid cộng đồng thực hiện điều tra truy vết triệt để các F1 để phân loại.
Và quyết định đủ điều kiện để cách ly tại nhà, cách ly tại khách sạn.
Khi người cách ly có nguyện vọng, có đơn cam kết cách ly tập trung.
Cùng với đó, chính quyền cơ sở xây dựng phương án cách ly F1 tại nhà trên địa bàn quản lý.
Phân công cụ thể và triển khai các nhiệm vụ theo quy định.
Tổ chức kiểm tra giám sát việc thực hiện cách ly tại nhà.
Người đứng đầu các cấp chính quyền địa phương chịu trách nhiệm toàn diện.
Trước Ủy ban Nhân dân thành phố về công tác tổ chức, triển khai giám sát.
Kiểm tra việc thực hiện cách ly y tế tại nhà cho đối tượng tiếp xúc gần F1.
Người đứng đầu tuyệt đối không được để dịch bệnh lây ra cộng đồng.
Đảm bảo các công tác phòng chống dịch trên địa bàn, xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân.
Không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của trung ương và thành phố.
Phát huy vai trò của tổ covid mười chín cộng đồng trong việc giám sát người cách ly tại nhà.
Xe ôm công nghệ từ lâu đã trở thành một dịch vụ không thể thiếu đối với nhiều người.
Mặc dù vậy thì hiện tại xe ôm công nghệ vẫn chưa được phép hoạt động tại Hà Nội.
Trong khi xe ôm công nghệ tại tp hcm được hoạt động trở lại.
Điều này khiến nhiều tài xế sốt ruột, hành khách gặp bất tiện trong di chuyển.
Anh Nguyễn Văn Hùng, một tài xế GrabBike tại Hà Nội thắc mắc.
Không hiểu sao ở tp hcm, dịch bệnh căng thẳng hơn nhiều so với Hà Nội.
Nhưng lại cho phép xe ôm công nghệ hoạt động trở lại rồi.
Hiện tại tôi vẫn tranh thủ kiếm khách dọc đường để chạy chứ mỗi giao hàng thì không đủ tiền trang trải cuộc sống.
Cũng giống anh Hùng, nhiều tài xế xe công nghệ vẫn đang nhận chở khách.
Dù các ứng dụng gọi xe ở Hà Nội chưa được phép cung cấp dịch vụ vận chuyển hành khách bằng mô tô.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội đã cho phép xe buýt, taxi, xe taxi công nghệ.
dưới 9 chỗ hoạt động trở lại từ 6 giờ ngày 14 tháng 10.
Tuy nhiên, xe ôm, xe ôm công nghệ vẫn chưa được hoạt động vì nguy cơ lây lan ở mức cao.
Xe máy cá nhân bị hỏng mấy ngày nay, chị Ngọc Trâm quận Đống Đa phải chật vật tìm cách đi làm.
Có ngày tôi nhờ bạn bè hoặc đồng nghiệp chở, nhưng có ngày phải đi dọc đường mấy km để tìm xe ôm.
Tôi không quen đi xe công cộng nên xe ôm công nghệ chưa được hoạt động lại.
Khiến người như tôi gặp rất nhiều bất tiện trong việc di chuyển, chị nói.
Cũng giống chị Trâm, nhiều khách hàng là nữ cũng gặp không ít khó khăn khi xe ôm công nghệ.
Ở Hà Nội chưa được hoạt động trở lại, một số bị chặt chém giá cao.
Mình đi một đoạn 4 km nhưng phải trả với giá 50 đồng.
Trong khi bình thường đặt trên ứng dụng chỉ khoảng 20 30 ngàn đồng.
Chị Quỳnh, quận Ba Đình nói.
Theo nhiều hành khách, dịch vụ xe ôm công nghệ có những ưu điểm riêng nhưng giá rẻ.
Tiện lợi và di chuyển dễ dàng vào những ngõ hẻm.
Nhiều người thậm chí lựa chọn xe ôm công nghệ là phương tiện di chuyển chính.
Đặc biệt là nhóm khách nữ giới không giỏi hoặc không biết lái xe gắn máy.
Nhận thấy nhu cầu người dân đi lại bằng xe ôm công nghệ cao.
Anh Hải Thịnh, Thanh Xuân, Hà Nội đăng bài tìm khách chở với giá 6.000 đồng một km.
Chờ mãi vẫn chưa thấy tin tức cho phép xe ôm công nghệ được hoạt động.
Nên tôi đành phải tìm cách kiếm khách trên mạng hoặc dọc đường bến xe, anh nói.
Theo anh Thịnh, hiện nay nhu cầu giao hàng không còn nhiều.
Trong khi các tài xế đều chỉ được hoạt động giao hàng thực phẩm.
Khiến đơn hàng nổ mỗi ngày rất ít.
Các tài xế xe ôm công nghệ cũng chia sẻ nhiều thắc mắc về việc.
Tại tp hcm đã cho phép xe ôm công nghệ hoạt động trở lại.
Mặc dù xét về mức độ dịch, tp hcm vẫn là địa phương có diễn biến dịch bệnh covid mười chín.
Phức tạp với trên 1.000 ca nhiễm mới mỗi ngày.
Ông Vũ Văn Viện, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Hiện nay tình hình dịch trên địa bàn Hà Nội đang diễn biến phức tạp.
Số ca mắc mới trong cộng đồng ngày một tăng cao.
Xe ôm công nghệ không đảm bảo giãn cách 5K và các biện pháp phòng chống dịch khi tiếp xúc.
Do đó, để hạn chế lây lan bệnh trong cộng đồng.
Xe ôm công nghệ vẫn chưa nên hoạt động trở lại, lãnh đạo sở này nhìn nhận.
Ở góc độ dịch tễ, tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái.
Phó trưởng khoa kiểm soát bệnh truyền nhiễm Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho rằng.
Hà Nội nên cho phép dịch vụ xe ôm công nghệ hoạt động trở lại có điều kiện.
Tương tự, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội.
Cũng đồng tình ý kiến trên và cho rằng Hà Nội còn chậm trễ trong việc mở lại thêm dịch vụ này.
Bởi xe ôm công nghệ không có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 bất thường.
Khi tài xế và khách hàng đã tiêm đủ hai mũi vaccine và đảm bảo đeo khẩu trang.
Khử khuẩn, khai báo y tế lộ trình điểm đi điểm đến.
Việc chưa cho phép xe ôm công nghệ hoạt động trở lại sẽ ảnh hưởng tới hoạt động kinh doanh.
Cũng như việc di chuyển của người dân, vị chuyên gia trong ngành dịch tễ nói.
Do đó, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội cũng cho rằng.
Nên cân nhắc cho phép loại hình dịch vụ này hoạt động lại có điều kiện kèm theo.
Hiện tại các ứng dụng cũng cho biết đang chờ hướng dẫn để triển khai lại.
Dịch vụ xe ôm công nghệ trên địa bàn Hà Nội.
Trước đó, dịch vụ xe ôm công nghệ nói chung và xe ôm công nghệ nói riêng.
Đã được yêu cầu ngừng khai thác từ cuối tháng 7 tại Hà Nội.
Nhằm phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Từ ngày 14 tháng 10, taxi công nghệ tại Hà Nội đã được hoạt động trở lại.
Tại thành phố Hồ Chí Minh ngày 17 tháng 11, Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Ban hành hướng dẫn hoạt động vận tải, cho phép ứng dụng gọi xe hai bánh.
Trên thiết bị di động có thể hoạt động trở lại với số lượng không quá 50.
Tài xế phải tuân thủ nguyên tắc 5K và đã tiêm ít nhất một liều vaccine.
Sau 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong khi Hà Nội vẫn thận trọng trong việc phòng chống dịch.
Tại Phú Quốc, 204 du khách Hàn Quốc đã đến sân bay quốc tế Phú Quốc.
Trên chuyến bay VJ 3749 của hãng Vietjet Air từ Seoul, Hàn Quốc.
Bắt đầu kỳ nghỉ dưỡng tại đảo Phú Quốc trong hành trình tour khép kín 4 ngày 3 đêm.
Với việc đón đoàn khách quốc tế đầu tiên trở lại, ngành du lịch đảo Ngọc Phú Quốc, Kiên Giang.
Bắt đầu khởi động chương trình đón khách có hộ chiếu vaccine.
Sau gần 2 năm vắng bóng du khách quốc tế.
Trong hơn 200 du khách đến Phú Quốc ngày 20 tháng 11, có không ít là gia đình có con nhỏ.
Nhiều em bé háo hức chạy nhảy rộn ràng khi bước vào sân bay Phú Quốc.
Trong khi các ông bố bận rộn với những chiếc túi to đựng các dụng cụ chơi golf.
Đây là một trong những hoạt động ưa thích ở tour du lịch khép kín 4 ngày 3 đêm lần này.
Đến đón đoàn khách, các doanh nghiệp sắp xếp 7 chiếc xe buýt 45 chỗ.
Bà Lê Thị Thu Trang, Tổng giám đốc công ty Vinpearl Discovery and Vinoasis cho biết.
Vinpearl đặc biệt thiết kế hành trình trải nghiệm riêng cho khách nhằm đảm bảo việc vui chơi.
Phân luồng, đưa đón khách hoàn toàn tách biệt, không ảnh hưởng đến hoạt động của các khách du lịch nội địa.
Ngay trong chiều ngày 20 tháng 11, sau khi sàng lọc sức khỏe theo quy định.
Những du khách này đã được thưởng thức đặc sản của đảo Ngọc là ngắm hoàng hôn bên bờ biển của khu nghỉ dưỡng.
Bắt đầu từ ngày thứ hai trong hành trình du lịch là lúc du khách chính thức khởi động chuỗi trải nghiệm tại siêu quần thể.
Một điểm đến mọi nhu cầu, hàng đầu châu Á như đánh gôn, hơn 100 trò chơi đỉnh cao tại VinWonders hay Corona Casino.
Kỳ nghỉ 4 ngày 3 đêm tại Phú Quốc United Center của đoàn du khách Hàn Quốc sẽ là sự kiện mở đầu cho chương trình thí điểm.
Hộ chiếu vaccine tại Phú Quốc nói riêng và Việt Nam nói chung.
Đánh dấu bước tiến mới trong nỗ lực phục hồi ngành du lịch quốc gia trong bối cảnh mới, bà Trang nói.
Ông Nguyễn Lưu Trung, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang cho biết.
Để thực hiện được chuyến bay mở màn cho một trang mới của du lịch Phú Quốc, tỉnh đã nhận được sự chỉ đạo của lãnh đạo chính phủ.
Và đặc biệt luôn có sự ủng hộ đồng hành của các doanh nghiệp tiên phong như hãng hàng không Vietjet và công ty cổ phần Vinpearl.
Lãnh đạo tỉnh Kiên Giang cũng tin rằng với sự năng động và phối hợp chặt chẽ của các doanh nghiệp gồm hàng không, lữ hành.
Các đơn vị lưu trú và dịch vụ, thành phố Phú Quốc có thể đón 400.000 khách du lịch nội địa và quốc tế đến cuối năm 2022.
Phú Quốc là một trong năm địa phương được chính phủ đồng ý đón khách du lịch quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine trong giai đoạn 1 từ tháng 11 năm 2021.
Bên cạnh Khánh Hòa, Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ninh, trước đó Quảng Nam cũng đã đón du khách quốc tế đến tham quan nghỉ dưỡng.
Dù các doanh nghiệp rất háo hức, nhưng Tổng cục Du lịch thừa nhận chỉ có một số địa phương mạnh dạn mở cửa đón khách quốc tế.
Và cũng chỉ dừng ở mức độ thiết kế chương trình du khách tham gia hoạt động du lịch vui chơi khép kín ở các địa điểm và địa phương đã chọn.
Các điều kiện về phòng dịch của ngành y tế ở nhiều nơi vẫn còn quá cẩn trọng, đại diện Tổng cục Du lịch nói.
Giám đốc một doanh nghiệp lữ hành quốc tế cho biết, để có cơ sở phục vụ những đoàn khách đầu tiên trong chương trình thí điểm đón và phục vụ khách du lịch quốc tế đến Việt Nam của chính phủ.
Các địa phương đã ban hành phương án đón khách quốc tế cũng như hướng dẫn tạm thời.
Đây là cơ sở để doanh nghiệp có thể đón khách an toàn nên cần đánh giá vào năng lực chuẩn bị này.
Đại diện Phú Quốc cho biết ở đợt thí điểm này du khách sẽ tham gia hoạt động du lịch vui chơi, khép kín ở các địa phương và địa điểm đã chọn.
Chẳng may du khách đến đảo Ngọc Phú Quốc vui chơi mà bị F thì họ vẫn được ăn uống vui chơi ở khu riêng tại cơ sở lưu trú.
Ông Park Hong Bum, giám đốc điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch Marketing Highland, cho biết.
Trong việc đón khách quốc tế, đơn vị có kịch bản cho trường hợp khách không may trở thành F.
Theo đó, công ty sẽ kiểm tra bảo hiểm của khách và chịu trách nhiệm xử lý các vấn đề chi phí liên quan nếu bảo hiểm không đủ chi trả cho các tình huống phát sinh.
Chi trả các khoản phí liên quan đến trường hợp khách phải điều trị COVID-19 hoặc cách ly y tế tập trung do tiếp xúc gần với người mắc COVID-19.
Còn tại Hà Nam, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Nam công bố thêm 23 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có nhiều ca bệnh liên quan đến khu công nghiệp trên địa bàn.
Trong số 1.228 ca mắc COVID-19 đã được Bộ Y tế cấp mã ở Hà Nam, có 168 trường hợp ghi nhận trong khu công nghiệp và 102 ca phát hiện tại các công ty, doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp.
Tính đến tối ngày 20 tháng 11, toàn tỉnh Hà Nam có 1.358 trường hợp F1 đang cách ly.
Trong đó có 469 trường hợp cách ly tập trung và 889 trường hợp cách ly tại nhà.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại quý vị vào bản tin tiếp theo.